Ngày hôm nay tại tỉnh Thái Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Đối với hai bị cáo là Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Khắc Ninh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là hai trong số 7 bị cáo trong vụ án cưỡng đoạt tài sản liên quan đến hoạt động dịch vụ hỏa táng.
Do Nguyễn Xuân Đường cầm đầu có đơn kháng cáo.
Trong đó Nguyễn Xuân Đường kháng cáo vì cho rằng bị oan, không phạm tội cưỡng đoạt tài sản như truy tố.
Bị cáo Nguyễn Khắc Ninh kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa, tất cả 25 bị hại là chủ các cơ sở dịch vụ tang lễ trên địa bàn tỉnh Thái Bình đều vắng mặt.
Bị cáo Nguyễn Xuân Đường tiếp tục không thừa nhận hành vi phạm tội cũng như giống như bản cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Và bản án của phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Khắc Ninh thành khẩn khai báo xin giảm nhẹ hình phạt do các yếu tố thân nhân gia đình.
Ngoài ra tại phiên tòa, các bị cáo cũng không đưa ra được những chứng cứ mới phù hợp với nội dung kháng cáo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử không chấp nhận toàn bộ nội dung kháng cáo và tuyên y án sơ thẩm đối với hai bị cáo nói trên.
Vì cho rằng hành vi của các bị cáo là rất nghiêm trọng, làm người dân trên địa bàn hoang mang.
trong đó bị cáo nguyễn xuân đường mức án mười năm năm tù bị cáo nguyễn khắc ninh mười hai năm tù